Bất chấp lời cảnh báo từ Triều Tiên, coi cuộc diễn tập quân sự của Mỹ và Hàn Quốc là tuyên chiến.
Hôm nay ngày 13 tháng 3, cuộc tập trận lá chắn tự do FS dựa trên mô phỏng máy tính đã bắt đầu.
Kéo dài trong 11 ngày theo các kịch bản thực tế phản ánh các mối nguy tên lửa và hạt nhân của Triều Tiên.
Cuộc tập trận được tiến hành song song với cuộc huấn luyện thực địa mang tên Khiên Chiến binh.
Theo Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc, Lá chắn tự do là cuộc diễn tập phòng thủ dựa trên kế hoạch hoạt động chung.
Được thiết kế để bảo vệ Hàn Quốc khỏi một cuộc xâm lấn có thể xảy ra từ Triều Tiên.
Cuộc tập trận diễn ra sau khi Triều Tiên bắn hai tên lửa hành trình chiến lược từ một tàu ngầm.
Và tiến hành cuộc diễn tập tấn công hỏa lực 3 ngày trước đó.
Đây cũng là hoạt động diễn tập quân sự chỉ huy dài nhất của Mỹ và Hàn Quốc trong 5 năm.
Có liên quan tới các thủ tục thời chiến để đẩy lùi các cuộc tấn công tiềm ẩn của Triều Tiên và tiến.
Một chiến dịch ổn định ở quốc gia phía bắc bán đảo Triều Tiên.
Bình Nhưỡng từ lâu đã chỉ trích các cuộc tập trận của Mỹ và Hàn Quốc là diễn tập cho một cuộc chiến tranh xâm lược chống lại họ.